các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mặc những lớp áo dày cộm, những người dân lao động ngoài trời đều phải mặc áo mưa, đội nón, mũ để chắn gió, chống lại cái rét.
Hoặc chia nhau cái bánh, miếng hoa quả, ngồi sát vào nhau, sưởi tay trước đống lửa.
Trong ảnh là nhóm công nhân môi trường ở quận Tây Hồ đang đợi xe chở rác đến.
Chị Tâm, công nhân vệ sinh môi trường cho biết, do công việc của chị phải làm đêm, 1 đến 2 giờ mới được nghỉ nên mưa rét thế này rất vất vả.
Trời mưa rét khiến cho nước mưa ngấm vào rác nên chúng tôi thu gom rất nặng.
Hôm qua có lúc rét quá, tay tôi cứng đơ, không nắm được vật gì.
Sau khi thu gom rác xong, tôi đợi xe cẩu đến.
Ngồi ở vỉa hè thì rét nên đành đốt lửa để sưởi, chị Tâm nói.
Nằm trong túp lều bên cạnh đống lửa đang cháy để trong những cành lê bày bán trên phố Lạc Long Quân.
Anh Vĩnh ở Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội cho biết.
Anh mặc bốn quần, năm áo.
Đắp thêm chăn nhưng cũng chẳng ăn thua.
Thời tiết như thế này thì chỉ có những người mưu sinh ngoài đường như chúng tôi mới cảm thấy giá rét như thế nào.
Mở tủ lạnh ra, tôi thấy ngăn làm đá cũng chưa ăn thua đâu.
Nhìn tôi nằm như thế này thôi, nhưng mà hở thịt chỗ nào thì buốt ở chỗ đấy.
Gió thổi vào buốt đến thấu xương, như đêm hôm qua mưa rét.
Nói thật, trộm có vào bê hoa lê đi thì tôi cũng phải chịu vì quá rét.
Tôi phải bịt kín hết để mưa rét không lùa vào liều.
Hôm nay, mưa ngớt rồi, tôi cố gắng đi ngủ thì sẽ để thò ra hai con mắt trong hàng bên ngoài, anh Vĩnh nói.
Ngoài những người lao động, trong đêm buốt giá nhiều người vô gia cư lang thang co quắp với chăn mỏng, bạt.
Bìa cạc tông tạm mợ để chống lại cái lạnh cứa da cứa thịt của mùa đông trên vỉa hè Hà Nội.
Giờ, Hà Nội đã chìm trong giá rét 6 độ C, lạnh nhất từ mùa đông năm nay.
Dưới mái hiên khu nhà quản lý Hồ Thuyên Quang.
Đã khóa trái là người phụ nữ đang thu dọn, loay hoay tìm cho mình chỗ ngã lưng.
Thấy có khách ghé qua, Cù nhổm dậy, tem trầu mời.
Hôm nay mưa rét, ông Hiếu, 63 tuổi, quê Hưng Yên lấy vợ rồi sinh sống ở Quảng Bình.
Chuẩn bị thêm tấm đệm lót, xa lốp chống nước của thiết bị điện tử.
Cạnh đấy là những đồ đạc như là quần áo, đồ ăn được những người qua đường mang cho.
Phía trong bậc cửa là giấy tờ liên quan đến bệnh tình của ông.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Cái đau, cơm thì không ăn được, tôi bị đột quỵ rồi lại bị ung thư dạ dày.
Lúc đỡ bệnh thì lang thang nhiều ngõ phố.
Nhiều người đi qua thấy thương cũng hay cho tôi đồ ăn.
Tối lại về đây ngủ.
Càng về khuya, khoảng trống trước dãy nhà ở dãy phố này nhanh chóng được lấp đầy.
Từ ngày 21 tháng 2, Hà Nội đã ngớt mưa, tuy nhiên vẫn còn rất lạnh.
Cầu mong rằng thời tiết sẽ ấm dần lên để người lao động và người cơ nhỡ bớt khổ.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thời tiết ngày 21 tháng 2, miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Nhiệt độ hạ rất sâu, đi kèm mưa rét, vùng núi cao có nơi dưới 0 độ C.
và khả năng cao xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Về tình hình thời tiết rét đậm rét hại này sẽ kéo dài sang tháng 3.
Với mức nhiệt dưới 0 độ C, băng giá tiếp tục phủ trắng.
Tại các thôn làng thuộc xã Y Tý, Lào Cai và đỉnh Mẫu Sơn, Lạng Sơn.
Sáng 21 tháng 2, băng giá tiếp tục xuất hiện trên đỉnh Mẫu Sơn, Lạng Sơn.
Ông Nguyễn Minh Chuyển, đại diện Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch Mẫu Sơn cho biết.
Sáng nay khu vực đỉnh núi ghi nhận mức âm 1 độ C.
Trời không mưa, gió nhẹ và vẫn còn sương mù.
Ông Chuyển cho biết, băng kết dày hơn hôm qua rất nhiều, tập trung tại những nơi có gió lùa.
Chúng tôi lưu ý du khách việc đi lại rất trơn trượt do nước mưa hôm qua đã đóng băng.
Dự kiến băng giá vẫn sẽ còn kéo dài, chưa thể tan.
Băng giá bám dày đặc trên các cành cây. Ngoài ra tại km 6.
Đường lên núi Mẫu Sơn cũng ghi nhận có sự sạt lở, lực lượng thi công đang thu dọn để giao thông trở lại bình thường.
Nhiệt kế ngoài trời tại Mẫu Sơn, thời tiết tại đây vào mùa đông thường khắc nghiệt.
Theo chuyên gia, hiện tượng băng giá gây hại cho cây cỏ, các gia đình có cây trồng.
Nên chủ động tưới nước vào sáng sớm để làm tan băng, giảm tác động của hiện tượng này.
Các cơ sở dịch vụ trên núi Mẫu Sơn hôm nay không bình thường, ùn tắc chưa xảy ra lúc 8 giờ sáng.
Theo dự báo.

Đợt rét hại trên diện rộng ở miền Bắc kéo dài đến hết ngày 22 tháng 1.
Sau đó thời tiết hưởng nắng và làm tăng nhiệt vào ban ngày.
Một số khu vực núi cao tiếp diễn nguy cơ xuất hiện băng giá và mưa tuyết.
m từ khoảng 17 h ngày 20 tháng 2 đến sáng 21 tháng 2.
Băng giá đã xuất hiện từ các thôn bản có độ cao thấp hơn như là Trung Chải.
Phìn Hồ, xã Y Tý, Ngải Thầu, xã A Lù.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 21 tháng 2 do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Có cường độ mạnh kết hợp với rãnh gió Tây trên cao, dịch chuyển sang phía đông và suy yếu dần.
Nên trong buổi sáng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Tuy nhiên cũng trong hôm nay, miền Bắc có dấu hiệu giảm mưa vào chiều tối.
Hà Nội và đồng bằng Bắc Bộ chỉ còn xuất hiện mưa rải rác vào buổi sáng.
Sau đó trời tạnh ráo.
Khu vực Trung Trung Bộ từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mưa dông sẽ kéo dài đến ngày mai 22 tháng 2.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Theo các chuyên gia, đợt không khí lạnh lần này có xu hướng lệch đông.
Do đó nhiều đỉnh núi ở phía đông bắc như Mẫu Sơn, Lạng Sơn, Phía Oác, Cao Bằng xuất hiện băng giá dày đặc.
Dự báo chi tiết các khu vực trên cả nước ngày.
Tháng 2. Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, sáng có mưa rào, gió đông bắc cấp 3, trời rét hại.
Nhiệt độ thấp nhất từ 7 đến 9 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 12 đến 14 độ C.
Phía Tây Bắc, nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Nhiệt độ thấp nhất từ 8 đến 11 độ C, có nơi dưới 6 độ C. Nhiệt độ cao nhất từ 12 đến 15 độ C.
Khu Tây Bắc có nơi trên 15 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa mưa rào, sáng cục bộ có mưa vừa mưa to, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, trời rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá, mưa tuyết. Nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 14 độ C, vùng núi từ 8 đến 11 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C.
Nhiệt độ thấp nhất từ 7 đến 10 độ C, vùng núi từ 2 đến 5 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 0 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây.
Có mưa, mưa rào và có nơi có dông, phía Bắc cục bộ có mưa vừa mưa to, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, trời rét.
Phía Bắc trời rét đậm rét hại, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 8 đến 11 độ C, phía Nam là từ 12 đến 15 độ C, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 11 đến 14 độ C, phía Nam từ 15 đến 18 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào.
Rác và có nơi có dông, phía Nam chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc cấp 3, ven biển cấp 3, cấp 4.
Phía Bắc trời lạnh, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 19 đến 22 độ C, phía Nam từ 22 đến 25 độ C, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 21 đến 24 độ C, phía Nam từ 27 đến 30 độ C, có nơi trên 30 độ C.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ C.
Khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C.
Như vậy, khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ duy trì thời tiết đẹp trong những ngày tới.
Còn ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ rét đậm.
Hại sẽ kéo dài sang tận tháng 3, người dân cần chuẩn bị các kế hoạch để thích ứng.
Quý vị thân mến, sáng ngày 21 tháng 2, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, so với ngày hôm qua, khu vực Tây Bắc Bộ rét hơn rõ rệt.
Các vùng núi cao tại đây ghi nhận mức nhiệt thấp hơn từ 2 đến 4 độ C so với một ngày trước.
Với những thông tin về dự báo tình hình thời tiết trên của chúng tôi, hy vọng quý khán giả ở miền Bắc sẽ lên cho mình những kế hoạch để vượt qua cái rét trong nhiều ngày tới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.